Sau 5 năm triển khai dự án thí điểm bác sĩ trẻ tình nguyện về vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.
Nguồn nhân lực tuyến y tế cơ sở đã được nâng lên rõ rệt.
Vì vậy mới đây, Thừa Thiên Huế cũng đã thực hiện dự án này.
Đưa 27 bác sĩ trẻ tình nguyện về các huyện khó khăn của khu vực miền Trung, Tây Nguyên.
Trước khi tham gia dự án bác sĩ trẻ tình nguyện.
Bác sĩ Ma Thế Cương đã có thời gian một năm làm việc tại Bệnh viện Đa khoa huyện Minh Hóa, Quảng Bình.
Trong thời gian này, với vai trò là bác sĩ phẫu thuật.
Anh đã tham gia mổ hơn 200 ca và phụ mổ gần 800 ca.
Tuy vậy, anh vẫn cho rằng kiến thức của mình vẫn chỉ như tờ giấy trắng. Sự hội chẩn xa với các thầy những các khó.
Thì em có thể đã đứng độc lập, có nghĩa là em đứng độc lập mổ chính ở bệnh viện em luôn. Thì về bên mảng tiêu hóa là em mổ từ nội soi là mổ trên 200 ca, cả mổ mở, cả mổ nội soi. Theo Bộ Y tế, 27 bác sĩ trẻ tình nguyện do Trường Đại học Y Dược Thành phố Huế đào tạo đợt này có kết quả rất tốt.
Nhiều bác sĩ là người dân tộc thiểu số nhưng đều là những bác sĩ giỏi.
Đã từng công tác tại các huyện nghèo, có trình độ chuyên môn khá tốt.
Sau 2 năm đào tạo bác sĩ chuyên khoa 1 đã được các chuyên gia đánh giá cao.
Thông qua cái quá trình đào tạo kéo dài trong 2 năm này thì.
Không chỉ là các bác sĩ trẻ này được cung cấp các cái kiến thức, các cái kỹ năng cần thiết.
Mà đặc biệt thông qua cái môi trường đào tạo của chúng tôi.
Thì chúng tôi cũng định hướng và giúp cho các bác sĩ trẻ này có một cái thái độ đúng đắn.
Đối với cái cách tiếp cận trong cái thái độ của cán bộ y tế nói chung và người bác sĩ nói riêng.
Đối với người bệnh cũng như là người dân nói chung.
Các kỹ thuật mà các bác sĩ về cái vùng sâu, vùng xa mà tới đây sẽ được bàn giao.
Thì của Đại học Y Dược Huế đào tạo trong cái đợt này.
Chúng tôi là hết sức.
Đảm bảo cái kỹ thuật mà bạn về tự chủ để có thể giúp đồng bào vùng sâu vùng xa.
Khám chữa bệnh mà không phải đi lên tuyến trên nữa như trước đây.
Trong 27 bác sĩ giỏi chuyên khoa 1 bàn giao tới đây.
Thì có tới 21 bác sĩ là người dân tộc.
Và hầu hết họ ở tại chỗ các cái tỉnh. Do đó đấy là tính bền vững.
Lãnh đạo các bệnh viện đã từng tiếp nhận bác sĩ trẻ cho biết.
Từ khi các bác sĩ về công tác tại bệnh viện, số bệnh nhân đến khám tăng 15%.
Và nhiều kỹ thuật khó đã được triển khai.
Nhiều bác sĩ đã đảm nhận đến 50% khối lượng công việc tại các bệnh viện.
Mục tiêu của dự án thí điểm bác sĩ trẻ tình nguyện về vùng khó khăn đến năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ có khoảng 300 đến 500 bác sĩ.
Đến thời điểm này, đã có 354 bác sĩ được đào tạo.
Và 77 bác sĩ đã về 37 huyện nghèo thuộc 13 tỉnh miền núi phía Bắc và miền Trung để làm việc.